Để có thể khai thác hiệu quả tài nguyên môi trường biển, hạn chế tối đa tác động của thiên tai.
Cần phải có thông tin về khí tượng thủy văn, môi trường biển chính xác, kịp thời.
Vì vậy, việc ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ trong lĩnh vực này hiện được đặc biệt chú trọng.
Đây cũng chính là nội dung mà chúng tôi muốn đề cập đến trong chương trình hôm nay.
đây là các sản phẩm nước quả cô đặc từ dưa hấu chanh leo thanh long mía được sản xuất theo dây chuyển công nghệ

hoặc trong phần chế biến các sản phẩm
Từ dưa hấu, chanh leo, thanh long, mía được sản xuất theo dây chuyền công nghệ và thiết bị cô đặc dịch mẫn cảm nhiệt tại nhiệt độ thấp và áp suất thường, còn gọi là công nghệ Zeva. Bằng mắt thường có thể thấy, dịch quả cô đặc vẫn giữ được màu sắc và hương thơm tự nhiên vốn có của chúng. Công nghệ của chúng tôi cũng có thể được ứng dụng trong ngành chế biến nước hoa quả hoặc là trong phần là chế biến các sản phẩm từ mật ong thiên nhiên, hoặc là trong sản xuất các cái sản phẩm của công nghệ sinh học.
Thì bao giờ cũng có cái khâu là phải cô đặc đấy, và cô đặc ở nhiệt độ thấp.
Để làm sao giữ hết được cái hoạt tính của các cái dịch sinh học.
Chúng tôi dựa trên những cái nguyên lý khoa học, chúng tôi phát triển ra cái nguyên lý.
Mà chúng tôi cô đặc ở dịch nhiệt độ thấp và áp suất thường.
Để làm sao mà.
Có thể đạt được yêu cầu là vừa đạt được nhiệt độ thấp.
Để các cái chất có lợi, các cái vitamin, các chất khoáng không bị phá hủy.
Bởi nhiệt độ, bởi nhiệt, bởi vì ở nhiệt độ cao.
Đồng thời các cái hương tự nhiên của các cái dịch nguyên liệu.
Nó không bị cái môi trường trên không nó hút ra cái đường ngưng tụ.
Nhóm nghiên cứu còn cho biết thêm.
Sản phẩm nước quả cô đặc được sản xuất từ công nghệ Zeva.
Có nồng độ chất khô cao nên giúp giảm thể tích vận chuyển.
Có thể bảo quản ở nhiệt độ thường trong thời gian dài.
Và không cần dùng chất bảo quản.
Ngoài ra, do hệ thống thiết bị có thể vận hành.
Với nhiều quy trình khác nhau để chế biến các loại nước hoa quả.
Vì vậy, tăng được hiệu quả sản xuất, không lệ thuộc vào mùa vụ.
Có thể vận hành hệ thống quanh năm.
Trong cái hệ thống của chúng tôi thì nó bao gồm có hai bộ phận.
Có một bộ phận là làm bay hơi.
Mà một bộ phận ngưng tụ.
Thế khi bay hơi thì chúng ta phải cung nhiệt vào.
Khi mà bên cạnh là chúng ta ngưng tụ lại cái nước.
Thì chúng ta lại phải tháo, chúng ta phải đưa nhiệt ra để ngưng tụ.
Thì thông thường thì các cái quá trình người ta làm riêng.
Tức là người ta cung nhiệt vào cũng tốn nhiệt.
Và đưa nhiệt ra trong quá trình ngưng tụ lại cũng tốn nhiệt.
Thế thì chúng tôi có cái đưa ra.
Cái giải pháp để đấu nối hai cái nguồn nhiệt với nhau.
Thế thì nó vừa làm việc ở áp suất thường và nhiệt độ thấp.
Mà nó lại vừa tiết kiệm được năng lượng.
Điểm cốt lõi của công nghệ Zeva là đưa ra cách kết hợp tối ưu các quá trình lọc màng MF, NF, RO và MD.
Tích hợp với hệ thống bay hơi bề mặt lạnh.
Ứng dụng tại các bước cô đặc khác nhau trong hệ thống cô đặc dịch quả.
Từ đó đưa ra được sản phẩm nước quả cô đặc có chất lượng cao.
Giữ được hương vị tự nhiên của quả ban đầu.
Công nghệ của tôi ngoài sản xuất ra ví dụ nước quả chúng tôi đưa vào làm dịch quả.
Thì chúng tôi thường thường là chúng tôi có hai sản phẩm.
Thứ nhất là dịch cô đặc, thứ hai là cái nước ngưng.
Hiện nay trên thị trường cũng có rất là nhiều cái nước gọi là nước nhưng có hương quả.
Nó là nước, nước khoáng, đóng chai nhưng có hương quả tự nhiên.
Thì đối với người ta thì người ta có hương quả thôi, nhưng là người ta là hương quả tổng hợp.
Để dùng cho những người mà không muốn uống đường, muốn uống nước.
Ví dụ những người tập thể thao chẳng hạn, họ phải uống nước, họ phải bổ sung nước sau tập thể thao.
Nhưng họ không muốn uống nước quả, không muốn uống bất cứ nước gì, họ chỉ muốn uống nước.
Nhưng cái nước đó cần phải có hương, một cái hương nào đấy đặc biệt.
Hiện nay trên thị trường cũng có loại sản phẩm như thế.
Với những ưu thế trên, công nghệ Zeva được nhóm nghiên cứu kỳ vọng.
Triển khai áp dụng tại các cơ sở chế biến rau quả tại Việt Nam với quy mô nhỏ.
Góp phần hình thành kênh tiêu thụ ổn định cho người nông dân.
Ngay cả ở những vùng nguyên liệu thiếu tập trung và thường xuyên biến động.
Chuyển sang phần thông tin quốc tế.
Tây Ban Nha đã chính thức đưa vào sử dụng hệ thống máy bay không người lái.
Để phát hiện những trường hợp vi phạm giao thông.
Đây là lần đầu tiên hình thức xử phạt này được áp dụng ở xứ sở bò tót.
Chính quyền nước này hy vọng giải pháp mới sẽ giúp người dân có ý thức hơn.
Khi tham gia giao thông.
Hệ thống máy bay không người lái được trang bị camera để chụp lại những trường hợp vi phạm giao thông.
Như vượt đèn đỏ, sử dụng điện thoại di động khi đang lái xe hay không thắt dây an toàn.
Nhờ sở hữu khả năng quang học mạnh mẽ, hệ thống giúp chúng ta nhìn vào bên trong phương tiện.
Và kiểm tra xem tài xế có đang sử dụng điện thoại hoặc không cài đai an toàn.
Trong khi lái xe hay không.
Dự kiến, lực lượng chức năng Tây Ban Nha sẽ huy động thêm 20 máy bay không người lái.
Để làm nhiệm vụ xử phạt vi phạm giao thông, nhất là thời điểm mùa du lịch đang đến gần.
Sẽ có một nhóm cảnh sát bao gồm những người làm nhiệm vụ điều khiển máy bay không người lái.
Và một người đảm nhiệm theo dõi camera để phát hiện các vi phạm.
Sau đó, cơ quan giao thông sẽ làm nhiệm vụ thông báo đến tài xế về vi phạm mà họ phát hiện.
Hình thức xử phạt mới này đang được áp dụng thí điểm ở quần đảo Canaries.
Trước khi được triển khai trên toàn quốc.
Mới đây, một người dân ở Australia đã nảy ra sáng kiến mới.
Đó là chế tạo chi giả in 3D từ vỏ các chai dầu nhựa.
Ý tưởng này vừa giúp bảo vệ môi trường.
Lại có thể góp phần thay đổi cuộc sống của những người khuyết tật trên khắp thế giới.
Hàng ngày, ông Bernie Scriven lại gom các loại nắp chai dầu gội đầu, dầu xả.
Hay bất kỳ loại đồ nhựa dùng một lần ở xưởng của mình và khắp Queensland.
Sau khi phân loại màu, chất liệu và nghiền nhỏ, ông Bernice cho vào máy in 3D.
Để tạo ra bàn tay giả theo khuôn mẫu và kích thước được thiết lập sẵn.
Sản phẩm đầu tiên của ông mất hơn 9 tiếng để in và tốn khoảng 42 mét nhựa ép.
Các sản phẩm đang trong giai đoạn thử nghiệm, nếu thành công sẽ được xem xét thương mại hóa.
Góp phần bảo vệ môi trường và thay đổi cuộc sống người khuyết tật trên khắp thế giới.
Khi tới đảo quốc sư tử Singapore, các du khách thường nói với nhau về Laksa.
Là món mì truyền thống cần phải ăn thử.
Giờ đây món ăn này càng trở nên đặc biệt khi được chế biến bởi một robot đầu bếp.
Đầu bếp Sophie là sản phẩm mới nhất của một công ty.
Công nghệ Singapore. Sophie có thể đảm nhận thực hiện món mì truyền thống.
Của Singapore trong tất cả các khâu, từ trần mì, thêm tôm và súp dừa cay.
Tất cả đều được định lượng chuẩn, ước tính cô nàng này làm được khoảng 80 bát một giờ.
Sophie có khả năng làm chính xác các thao tác như một đầu bếp thực thụ.
Nó có thể gắp thả những con tôm nhỏ rồi khi đổ nước dùng.
Nó cũng khéo léo không làm đổ ra ngoài, nó hoạt động rất trơn tru.
Sự xuất hiện của Sophie tại một số sự kiện công cộng mang lại hiệu ứng rất tốt.
Thực khách rất tò mò và hào hứng nếm thử món ăn.
Ngoài việc chế tạo một robot phục vụ một trong những món mì được ưa thích nhất ở Singapore.
Orin Klopp đang nghiên cứu chế tạo một robot khác để chế biến món xào và súp.
Nhằm khuyến khích và tạo hứng thú trong học tập đối với trẻ em, mới đây, một trường mẫu giáo tại Chile.
Đã thử nghiệm đưa robot vào công tác giảng dạy và giao tiếp thường nhật với khoảng 30 bé.
Thử nghiệm này đã đem lại nhiều kết quả tích cực.
Thông tin này cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này tuần sau.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Các robot này có tên là Sima, hoạt động nhờ một chiếc điện thoại thông minh gắn vào phần thân.
Khiến chúng có thể di chuyển và có các hoạt động giao tiếp cơ bản bằng phần mềm đã được lập trình sẵn.
Chúng tôi phát triển Sima để chúng ta có khả năng giao tiếp với con người.
Đặc biệt là với trẻ em thông qua giọng nói, chuyển động và nhận diện biểu cảm trên khuôn mặt.
Trẻ em ngày nay sinh ra trong thời đại công nghệ.
Vì thế, việc dạy chúng học qua các robot khiến chúng hứng thú muốn chơi đùa, giao tiếp và học hỏi nhiều hơn.
Trải qua hơn 2.000 giờ thử nghiệm trong các lớp học ở Chile.
Công ty Sima đang nỗ lực để giới thiệu sản phẩm của mình sang các nước láng giềng như Argentina, Ecuador và Mexico.